Trong khi đó, Tổng thầu Trung Quốc đề nghị cần 50 triệu đô la Mỹ để vận hành hệ thống.
Và ngay trong sáng nay, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho biết đề nghị này sẽ không được Bộ xem xét.
Do không có văn bản chính thức và trái quy định hợp đồng.
Tổng thầu dự án đề nghị cần 50 triệu đô la Mỹ để vận hành hệ thống và yêu cầu thanh toán toàn bộ trước khi bàn giao.
Ban quản lý dự án đường sắt đã báo cáo Bộ Giao thông Vận tải và nêu rõ quan điểm.
Việc thanh toán phải tuân thủ theo quy định hợp đồng EPC.
Vì vậy, hai bên thống nhất sẽ tiếp tục nghiên cứu rà soát trong vòng 15 ngày các điều khoản hợp đồng.
Và tổ chức buổi họp chuyên đề tiếp theo để trao đổi thống nhất các công việc thực hiện theo báo cáo của Chính phủ.
Ban quản lý dự án đường sắt đã giả soát về hiện trạng số lượng hồ sơ chưa đủ điều kiện nghiệm thu.
Và cần phải hoàn thiện thủ tục pháp lý các bên.
Tuy nhiên chưa đủ điều kiện để nghiệm thu, bàn giao, đưa vào khai thác.
Còn tồn tại một số các vướng mắc liên quan đến thiết bị công nghệ khu deport.
Đánh giá an toàn đường tàu, công tác vận hành toàn hệ thống và thanh quyết toán.